Sau khi nhiều doanh nghiệp chăn nuôi thực hiện cam kết đưa giá lợn hơi về mức 70.000 đồng một kg.
Giá lợn hơi tại các hộ chăn nuôi ở nhiều địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long giảm từ 2 cho đến 8.000 đồng một kg so với cách đây hơn một tuần.
Hiện tại thì giá lợn hơi loại 1 ở Cần Thơ và các tỉnh như là Hậu Giang, Vĩnh Long, An Giang đang ở mức từ 72 đến 75.000 đồng một kg. Việc nhiều doanh nghiệp chăn nuôi lớn đã cam kết cùng Chính phủ và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đưa giá lợn hơi về mức 70.000 đồng một kg từ ngày 1 tháng 4 đã phát huy hiệu quả tích cực, kéo giảm giá lợn hơi xuống. Tuy nhiên, do không.
Do cách nay khoảng 4 tháng, giá lợn giống còn ở mức thấp, với chỉ khoảng 1,5 đến 2 triệu đồng một con lợn từ 15 đến 20 kg.
Còn gần đây, giá lợn giống tại nhiều nơi đã lên mức khoảng 2,6 đến 3,5 triệu đồng một con từ 15 đến 20 kg do nguồn cung hạn chế.
Người chăn nuôi rất mong giá lợn giống sớm được kéo giảm để tạo thuận lợi cho người dân đẩy mạnh tái đàn và giảm chi phí chăn nuôi lợn.